Hành được bệnh viện dã chiến không chỉ cần các y bác sĩ mà còn cần sự phối hợp của cả nhóm kỹ thuật, nhân viên lắp đặt. Tất cả đều sẵn sàng cho những cuộc hồi sinh đặc biệt của các bệnh nhân COVID-19 với tinh thần quyết tâm cao nhất.